Tỉnh Hải Dương hiện có hơn 4.300 lồng cá tập trung trên các tuyến sông Thái Bình, Kinh Thầy, sông Luộc.
Để ứng phó với những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Tri cục Thủy sản đề nghị các chủ hộ nuôi cá lồng trên sông thực hiện ngay các biện pháp phòng chống.
Như kiểm tra toàn bộ hệ thống kết cấu lồng cá, gia cố tăng cường thêm hệ thống dây neo, trụ neo cố định.
Vệ sinh lồng nuôi bảo đảm không bị cản nước và cố định lồng nuôi bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Cùng với đó tiến hành thu gom toàn bộ vật tư dụng cụ trên lồng nuôi.
Vỏ bao thức ăn không để ảnh hưởng đến dòng chảy tiêu thoát.
Cắt toàn bộ hệ thống điện khi lồng cá có dấu hiệu suy yếu hoặc khi có mưa lớn.
Hạn chế lượng phân công làm việc và nghỉ ngơi ở khu vực lồng bè.
Bố trí đầy đủ áo phao khi cần thiết đối với người lao động trên lồng cá để bảo đảm an toàn tuyệt đối về người.